Viện Pháp tại Hà Nội phối hợp cùng Nhà xuất bản Thế giới và Hội hữu nghị Việt Pháp tổ chức buổi tọa đàm.
Giới thiệu ấn bản tiếng Pháp của cuốn sách Chiến dịch Hồ Chí Minh giữa lòng Paris của tác giả nhà ngoại giao lão thành Võ Văn Sung.
Tập trung vào những hoạt động ngoại giao dồn dập từ sau Hiệp định Paris đến khi nước nhà thống nhất.
Tác giả Võ Văn Sung tái hiện một cách chân thực và sống động tầm vóc của nền ngoại giao Việt Nam hiện đại.
Là người tham gia trực tiếp vào cuộc đấu tranh ngoại giao tại Hội nghị Paris, rồi giai đoạn đấu tranh thi hành hiệp định.
Nhà ngoại giao Võ Văn Sung là một trong số ít người đi suốt cuộc đụng đầu lịch sử giữa nền ngoại giao Việt Nam với nền ngoại giao Hoa Kỳ.
Ngay trên đất Paris. Cuốn sách không chỉ thể hiện nhiều kinh nghiệm thực tiễn quý báu về công tác tuyên truyền đối ngoại.
Vận động chính giới và Việt kiều trong một giai đoạn lịch sử trọng đại, mà còn kể những câu chuyện sinh động.
Chứa chan tình cảm của những người Việt Nam sống xa quê hương nhưng vẫn hướng về Tổ quốc.